Với địa thế nằm sát biển và có hệ thống sông ngòi kênh rạch chằng chịt, nên vùng đất ven sông ven biển Cà Mau được phù sa bồi lắng tích tụ qua nhiều năm rất màu mỡ, thích hợp cho việc trồng rừng ngập mặn, ngập lợ, nuôi trồng thủy hải sản.
Trong đó rất thích hợp cho con hào sinh sôi, trú ngụ. Hào là loài nhuyễn thể thuộc nhóm thân mềm, hai mảng vỏ trong họ hàng nhà nghêu sò.
Ở Cà Mau, hào tập trung sinh sống nhiều ở những khu vực như Hòn Đá Bạc, trên các dòng sông có độ mặn cao như Tam Giang, Cái Lớn, Bồ Đề, Đầm Dơi, Ông Đốc, Nè, lục rồi đó. À, nó nguy hiểm dữ lắm mà tại vì nó quá béo. Nó đóng từ nhỏ thì nó lớn lên cỡ 6 tháng là Gành Hào.
Đặc điểm của hào là rất thích bám vào các bờ kè bằng bê tông, theo những miệng cống sổ tôm, những chân cầu hàng đáy trên sông. Dễ được thôi, đâu có lận đâu. Một ký bình thường của nó thì nó khoảng 13 14 ngàn.
Hào nuôi trong lòng được đặt dưới kênh rạch, thức ăn là tảo theo dòng nước.
Với lợi thế sống trong môi trường tự nhiên giàu phù sa và sinh vật phù du, nên hàu đất mũi lớn con, thân đầy ruột, thịt thơm ngọt đến lạ thường và không chê vào đâu được. Đặc biệt là hàu được nuôi tại kênh Lạch.